Đến thời điểm này, các địa phương đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bên cạnh việc phải thực hiện đúng theo quy chế, tất cả cán bộ coi thi còn được quán triệt.
Phải thường xuyên nở nụ cười, mang lại tâm lý thoải mái nhất cho các thí sinh.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại một số địa phương.
Năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế có 12.140 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 11.842 thí sinh giáo dục phổ thông, 298 thí sinh giáo dục thường xuyên.
Địa phương bố trí 31 điểm thi với 519 phòng thi và 1.888 cán bộ, giảng viên, giáo viên, nhân viên tham gia ban coi thi.
Trước đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã yêu cầu các lực lượng tham gia kỳ thi.
Phải luôn nở nụ cười để động viên, mang lại tâm lý thoải mái nhất cho thí sinh dự thi.
Đồng thời kêu gọi các hộ dân sống cạnh các điểm thi mở cổng nhà đón thí sinh và phụ huynh lúc chờ con làm bài thi.
Giúp họ tránh được nắng nóng có thể gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Theo ban chỉ đạo.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia tỉnh Quảng Bình đến thời điểm này.
Điểm thi với 448 phòng thi tại Quảng Bình đã sẵn sàng bước vào kỳ thi.
Sẽ có trên 1.500 cán bộ làm nhiệm vụ coi thi.
Quảng Bình đã hoàn tất việc lắp đặt hệ thống camera giám sát ở các phòng bảo quản bài thi, đề thi và chấm thi.
Năm nay thì có nhiều cái điểm mới trong quy chế thi.
Cho nên là chúng tôi mong muốn rằng là các em thí sinh, các bậc phụ huynh phải quan tâm đến những cái điểm mới.
Và là cái này chúng tôi đã phổ biến trên các phương tiện thông tin đại chúng để thực hiện một cách đầy đủ.
Ban chỉ đạo thi tỉnh Quảng Bình cũng lưu ý công tác hỗ trợ học sinh trong việc đi lại, ăn ở lưu trú.
Phải bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trước, trong và sau kỳ thi, hạn chế những sự cố đáng tiếc xảy ra.
Còn tại Nghệ An, Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Nghệ An cũng cho biết mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng đã được hoàn tất.
Nghệ An là một trong 4 tỉnh có thí sinh tham dự kỳ thi đông nhất cả nước, với hơn 32.400 thí sinh bố trí ở 61 điểm thi tại 21 huyện thành thị.
Tinh thần chỉ đạo của ban chỉ đạo kỳ thi là tất cả các thành viên, các hội đồng không được chủ quan, hết sức là chủ động, làm tốt công tác dự báo.
Và đồng thời phải có sự phối kết hợp thật chặt chẽ của cả hệ thống chính trị để rồi nhằm đảm bảo an toàn, đảm bảo chất lượng.
Một cách nghiêm túc.
Hiện tại, việc lắp đặt camera tại các phòng in sao, bảo mật đề thi, bài thi và chấm thi ở 61 điểm thi trong tỉnh Nghệ An cũng đã hoàn tất.